các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung Nam. Và thưa quý vị, đây là kiểu thời tiết cực đoan cảnh báo trong cơn dông xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Chính vì vậy, ngày hôm nay trên cả ba miền, chúng ta cần lưu ý chuẩn bị các vật dụng che chắn mưa khi đi ra đường.
Đặc biệt là khi mưa lớn hoặc cơn rông đến thì chúng ta nên tránh lưu thông trên đường.
Bởi đây là thời điểm dễ xảy ra những tình huống nguy hiểm.
Đồng thời nên chẳng chống lại nhà cửa, mái tôn, biển hiệu, phòng tình huống bất ngờ xảy ra trong mưa rông.
Vâng, đây chính là một số lưu ý về tình hình thời tiết mà chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Phần dự báo chi tiết hơn cho từng vùng sẽ đến sau bản tin sáng phương Nam.
thưa quý vị và các bạn đúng ngày này cách đây một trăm ba mươi năm ngày mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Của cả nước với tấm lòng biết ơn và thành kính. Thưa quý vị và các bạn, đúng ngày này cách đây 130 năm, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2020, Chủ tịch Hồ Chí Minh, tên lúc nhỏ là Nguyễn Sinh Cung, được sinh ra trong một gia đình nhà nho.
Nguồn gốc nông dân ở làng Hoàng Trù, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Là nơi có truyền thống đấu tranh kiên cường chống ách thống trị của thực dân phong kiến.
Với tinh thần yêu nước nồng nàn, thương dân sâu sắc, sự nhạy bén về chính trị.
Người đã bắt đầu suy nghĩ về những nguyên nhân thành bại của các phong trào yêu nước lúc bấy giờ.
Và quyết tâm ra đi tìm con đường để cứu dân cứu nước.
Cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một bản anh hùng ca.
Một tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa yêu nước, là nguồn cổ vũ lớn lao cho toàn thể dân tộc Việt Nam.
Người là kết tinh dạng ngời của đạo đức, trí tuệ, khí phách, lương tri của dân tộc và thời đại.
Người để lại cho Đảng ta, nhân dân ta, các thế hệ hôm nay và mai sau.
Một di sản tư tưởng vô cùng quý báu.
Tấm gương đạo đức, phong cách, lối sống sáng ngời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta.
Người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc.
Người chiến sĩ cộng sản, người chiến sĩ cộng sản quốc tế mẫu mực.
Danh nhân văn hóa thế giới và người đã hiến dâng toàn bộ cuộc đời của mình.
Cho độc lập của Tổ quốc và tự do hạnh phúc của nhân dân.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục là dịp để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của người.
Đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội, đưa đất nước ta ngày càng to đẹp hơn.
Như Bác Hồ kính yêu hằng mong đợi.
Thưa quý vị và các bạn, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn dành sự quan tâm đặc biệt đối với lực lượng công an nhân dân.
Người luôn có những chỉ đạo quan trọng để tạo nên sức mạnh tổng hợp của lực lượng công an nhân dân.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về Công an Nhân dân với cốt lõi là 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đã trở thành di sản tinh thần thiêng liêng, là nền tảng lý luận.
Là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Có phần quan trọng làm nên những chiến công to lớn.
Thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vâng ạ, dẫu có gian khó nguy nan, trong trái tim của mỗi người chiến sĩ công an nhân dân.
Vẫn luôn khắc ghi lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần.
Và trong giai đoạn cả nước cùng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phẩm chất của người chiến sĩ công an nhân dân lại càng tỏa sáng.
Khi các anh vừa làm tốt nhiệm vụ của lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Nhưng vẫn đảm bảo nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Thưa quý vị, về khu di tích Kim Liên Nam Đàn Nghệ An trong những ngày tháng năm này.
Nổi bật giữa hàng ngàn du khách từ mọi miền đất nước về thăm viếng.
Dâng hương, dâng hoa là hình ảnh các cán bộ chiến sĩ mang quân phục màu xanh.
Khi mà vừa gần gũi tiếp xúc với nhân dân, vừa trang nghiêm khi làm nhiệm vụ.
Và họ là những cảnh sát cảnh vệ đang ngày đêm canh giữ bình yên trên quê hương của.
Bác Hồ.
Dù ngày hay đêm, dù trời mưa hay.
Trời nắng, những bước chân này vẫn đều đặn đi tuần tra canh gác các địa điểm ở khu di tích Kim Liên.
Tiêu ở đây là chủ yếu là bằng các cái vật liệu dễ cháy nên là nhất là.
Mùa hè này, lượng khách đến tham quan rất chi là đông, hàng nghìn lượt người trên một ngày, nên là chúng tôi phải thường xuyên tăng cường công tác bảo vệ và tuần tra canh gác để đảm bảo làm sao cho du khách vô ý là hút thuốc hoặc là có tác dụng hút thuốc để thắp hương.

Túi. Nên là chúng tôi thường xuyên là công tác nắm tình hình và.
dù ngày hay đêm dù trời mưa hay trời dù trời nắng những bước chân này vẫn đều đặn đi tuần tra canh gác các địa điểm ở khu di tích kim liên
Đảm bảo an toàn cho du khách.

Bảo vệ, đón các đoàn A.
1A2 về dâng hương dâng hoa tại khu di tích. Nên mỗi chiến sĩ làm nhiệm vụ này phải đáp ứng nhiều yêu cầu về chuyên môn và phẩm chất chính trị. Đây là một cái khu di tích quốc gia đặc biệt.
quân số của tiểu đội cảnh sát bảo vệ khu di tích kim liên thường từ hai mươi năm đến ba mươi chiến sĩ
quân số của tiểu đội cảnh sát bảo vệ khu di tích kim liên thường từ hai mươi năm đến ba mươi chiến sĩ
Ở đây là đều là những người là được lựa chọn kỹ về phẩm chất đạo đức, về bản lĩnh chính trị và làm việc hết sức để phục vụ tốt nhất cái nhiệm vụ chính trị được giao. Quân số của tiểu đội cảnh sát bảo vệ khu di tích Kim Liên thường từ 25 đến 30 chiến sĩ, đa phần là các cán bộ trẻ sống xa gia đình.
Nhưng mọi sinh hoạt cuộc sống hàng ngày vẫn được duy trì một cách nề nếp.
Bên cạnh việc bồi dưỡng công tác chuyên môn nghiệp vụ, rèn luyện sức khỏe.
Lãnh đạo chỉ huy đơn vị còn thường xuyên làm công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Giáo dục niềm tự hào được làm việc tại nơi đã sinh ra vị lãnh tụ Chủ tịch Hồ Chí Minh cho cán bộ chiến sĩ.
Công tác nhiệm vụ tại mục tiêu ở quê hương Bác Hồ này so với khoảng cách gia đình tôi là rất xa.
Nhưng mà bản thân tôi cũng như là các cán bộ chiến sĩ ở đây cũng rất là tự hào.
Vì mình được công tác bảo vệ một mục tiêu rất quan trọng.
Nó gắn liền với gia đình cũng như các hiện vật của Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại.
Nên là anh em cán bộ chiến sĩ rất tự hào và an tâm tư tưởng công tác.
Còn ý nghĩa một điều nữa là mình cũng là một người con được sinh ra và lớn lên ở trên này.
Thì cũng rất là tự hào vinh dự.
Khi mình là một người con và một chiến sĩ công an trẻ được phục vụ trên quê hương Bác.
Dù thời tiết nắng nóng, dù số lượng khách tham quan đông, dù vừa phải làm nhiệm vụ tuần tra canh gác.
Vừa làm nhiệm vụ hướng dẫn du khách vào tham quan và chấp hành các quy định về đảm bảo trật tự công cộng.
Nhưng các chiến sĩ cảnh sát bảo vệ ở đây luôn tạo nên những ấn tượng tốt đối với du khách về sự nghiêm túc mà thân thiện.
Bởi các anh tâm niệm rằng tình quân dân luôn được tạo dựng bằng những cử chỉ bình dị nhất. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với chuyên mục Điểm báo, điểm qua những bài viết nổi bật nhân ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay với sự trình bày của biên tập viên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cán bộ phải thực hiện đó chính là cần kiệm liêm chính, trong đó thì chữ liêm được Bác nhắc đến nhiều. Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nhắc nhở cán bộ, dù to hay nhỏ, có quyền mà thiếu lương tâm là có dịp đục khoét, có dịp ăn của đút, có dịp dĩ công vi tư.
Vì vậy cán bộ phải thực hành chữ liêm trước để làm kiểu mẫu cho dân.
Người khẳng định pháp luật phải thẳng tay trừng trị những kẻ bất liêm, bất kỳ kẻ đó giữ địa vị nào, làm nghề gì.
Hơn nửa thế kỷ cho đến nay, nhiều cán bộ không giữ được chữ liêm, thậm chí cả những cán bộ cấp cao bị kỷ luật, bị xử lý trước pháp luật.
Thì việc đòi hỏi cần kiệm liêm chính đối với công tác cán bộ đặt ra là hết sức bức thiết.
Những năm tháng sống và đấu tranh trên đất Pháp từ khi còn trẻ của chàng thanh niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc.
Đã để lại những dấu ấn sâu đậm trong ký ức tập thể của nước Pháp.
Và nội dung này có trên báo Công an Nhân dân.
Nhà sử học Pierre Journoud, chuyên gia về chiến tranh Đông Dương và chính sách đối ngoại của Pháp.
có một nhận định khác rất riêng về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Theo ông John Now, chính những năm tháng bôn ba hiếm có từ khi còn trẻ, từ châu Mỹ đến châu Âu, châu Á.
Và đặc biệt là những năm tháng đầu tiên đấu tranh trên đất Pháp đã là hoàn cảnh tuyệt vời.
Để rèn luyện và phát lộ những phẩm chất của Nguyễn Ái Quốc Hồ Chí Minh như một chiến lược gia và nhà ngoại giao xuất sắc.
Theo nhà sử học Pierre Journoud, có thể thấy là dù rất trẻ nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sớm vượt lên trên các vị tiền bối người Việt.
Nhờ vào các phẩm chất của một người tổ chức biết tạo ra mạng lưới, nhờ tư chất của một người đàm phán và khả năng thuyết phục.
Không chỉ những người xung quanh mà cả công chúng Pháp về tính chính đáng trong cuộc đấu tranh của chính mình.
Thưa quý vị, giáo dục truyền thống lịch sử cho thế hệ trẻ là một trong những nhiệm vụ giúp cho các đoàn viên thanh niên.
Có thêm niềm tự hào dân tộc, thêm yêu đất nước, một trong những địa chỉ đỏ để cho các bạn trẻ thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm hiểu về truyền thống lịch sử là bảo tàng biệt động Sài Gòn.
Bảo tàng Biệt động Sài Gòn nằm ở tầng 2 của một căn nhà xây dựng năm 1963 trên đường Trần Quang Khải, quận 1.
Nơi đây hiện trưng bày hơn 100 hiện vật của những người lính biệt động Sài Gòn.
Các đồ vật như bàn ghế tủ trong ngôi nhà vẫn còn như y nguyên và được bài trí gần giống trước kia.
Tách biệt với phố phường ồn ào, quán cà phê Đỗ Phủ, cơm tấm Đại Hàn nằm lặng lẽ trên đường Đặng Dung, quận 1.
Cũng là nơi từng gắn bó với chiến sĩ biệt động.
Phương tiện cơ giới khác đều bắt buộc phải tham gia bảo hiểm trách nhiệm dân sự. Nếu không có giấy.
Chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự, chủ xe sẽ bị xử phạt theo quy định. Hiện nay sản phẩm bảo hiểm.
Xe máy có 4 loại là bảo hiểm trách nhiệm dân sự, bảo hiểm vật chất xe, bảo hiểm mất cắp, bảo hiểm.
Tai nạn do người ngồi trên xe. Trong đó bảo hiểm trách nhiệm dân sự là bắt buộc, nếu không có sẽ.
Bị xử phạt theo quy định tại thông tư 22/2016 của Bộ Tài chính. Cụ thể, trường hợp người điều khiển.
Xe mô tô, xe gắn máy mà không có hoặc không mang theo giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Còn có hiệu lực có thể bị phạt số tiền từ 100 cho đến 200 nghìn đồng theo quy định tại Nghị định 100/2019.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp trở lại của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Nhất là sau đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và nới lỏng thực hiện giãn cách xã hội, Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an đã ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên cả nước.
Đợt tổng kiểm soát này được thực hiện đến ngày 14 tháng 6 năm 2020. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn tỉnh Tiền Giang sau 2 ngày thực hiện.
Tùy theo đặc điểm tuyến địa bàn phụ trách, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang.
Công an các huyện, thành phố, thị xã đã chủ động đề ra các biện pháp cụ thể, tập trung lực lượng.
Thực hiện có hiệu quả kế hoạch đề ra, sát với tình hình thực tế của địa phương.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.

Trên tinh thần quyết tâm đó, trong 2 ngày ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Tiền Giang.
Đã tổ chức xuất quân 207 cuộc với 602 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ.
Ngoài ra, thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát, lực lượng làm nhiệm vụ còn chủ động phối hợp.
Thực hiện tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm hoạt động trên tuyến như vận chuyển ma túy, hàng lậu, gian lận thương mại.
Chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, luôn thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đánh giá của lực lượng làm nhiệm vụ, mặc dù hiện nay ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên.
Chấp hành tốt các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số ít tài xế, người điều khiển phương tiện còn vi phạm.
Cụ thể, hai ngày 15 và 16 tháng 5, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 677 trường hợp vi phạm.
Chạy nó chỉ được quá tải chừng 100 ký chứ đâu có hơn. Chạy có một khối mấy à. Tính gần quá chứ không phải là xa, lên đây chừng 100 mét là tới rồi. Thì chủ nhà người ta kêu chở cho ta đủ người ta làm, chứ không năn nỉ hoài mới chạy chứ đâu, không cũng không dám chạy đâu. Cũng phải rút kinh nghiệm chứ, nói không mốt là chỉ mình chạy theo đúng lực của.
Đợt tổng kiểm soát giao thông cơ giới đường bộ lần này nhằm duy trì ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông.
Kiềm chế, tiến tới giảm dần tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Phục vụ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Vì vậy, để góp phần đảm bảo an toàn giao thông cho chính mình và mọi người xung quanh.
Hơn ai hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông, thể hiện văn hóa khi tham gia giao thông.